Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Ban Tuyên giáo Trung ương, Hội đồng Lý luận Trung ương.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã đồng tổ chức hội thảo khoa học quốc gia.
Công đoàn Việt Nam 90 năm xây dựng và phát triển.
Hội thảo là sự kiện có ý nghĩa quan trọng nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 90 năm thành lập Công đoàn Việt Nam.
Tới dự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Mục tiêu của hội thảo hướng vào ba định hướng: vị trí, vai trò, chức năng nhiệm vụ của Tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Đối với đoàn viên người lao động, khẳng định những cống hiến nổi bật, thành tựu xuất sắc trong hoạt động công đoàn.
Cũng như phong trào công nhân Việt Nam suốt 90 năm qua và đánh giá cơ hội, thách thức.
Đề xuất định hướng lớn, giải pháp quan trọng cho hoạt động công đoàn Việt Nam trong tình hình mới.
Trong đó các đại biểu đặc biệt chú trọng làm rõ những tác động của các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Cũng như chỉ ra các vấn đề nội tại của tổ chức công đoàn Việt Nam.
Trên cơ sở đó đề ra giải pháp đổi mới mô hình tổ chức và công tác cán bộ công đoàn.
Nâng cao hiệu quả nhiệm vụ đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên người lao động.